Một đoàn rước dâu bằng 50 chiếc xe đầu kéo lưu thông trên đường bấm còi inh ỏi gây ảnh hưởng tới trật tự giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Tĩnh đã yêu cầu dừng lại kiểm tra, tạm giữ giấy tờ các tài xế.
Đoàn rước đi từ xã Sơn Trung về xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn.
Nhận được tin báo từ quần chúng, lực lượng chức năng đã chốt chặn kiểm tra giấy tờ tất cả các lái xe, ghi lại hình ảnh.
Sau khi tạm giữ giấy tờ của các lái xe thì đoàn rước dâu được di chuyển tiếp để không ảnh hưởng đến ngày vui của cô dâu chú rể.